Tịch UBND tỉnh Lào Cai đã có văn bản chỉ đạo yêu cầu xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm theo quy định của pháp luật.
Theo đó, Chủ tịch UBND tỉnh Lào Cai yêu cầu Công an tỉnh chỉ đạo lực lượng công an khẩn trương điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại km 261+700 cao tốc Nội Bài Lào Cai và xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm theo quy định của pháp luật.
Đồng thời chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường thuộc địa bàn quản lý, đặc biệt là các hành vi vi phạm chạy quá tốc độ, vi phạm về nồng độ cồn, chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện, lạng lách đánh võng.
Vào trưa ngày hôm nay, Công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Huỳnh Thành, quê quán tại thành phố Đà Nẵng, là người đã điều khiển ô tô tải gây tai nạn liên hoàn rồi bỏ trốn.
Theo cơ quan công an, vào đêm ngày hôm qua, ba xe máy và một ô tô đang dừng chờ đèn đỏ trên quốc lộ 1 đoạn xã Mỹ Đức Tây, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang thì bất ngờ ô tô tải biển kiểm soát 51C 57287 do Nguyễn Huỳnh Thành điều khiển lưu thông cùng chiều đâm trúng.
Vụ việc khiến một người tử vong, nhiều phương tiện hư hỏng, giao thông hỗn loạn. Sau khi tai nạn xảy ra, Thành đã lái xe tải bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận được thông tin phối hợp từ Công an tỉnh Tiền Giang, Công an tỉnh Long An đã triển khai lực.
Lượng cảnh sát giao thông chốt chặn bắt giữ được Thành trên đường tỉnh 830, đoạn cầu Sáng Lớn, địa bàn xã Lương Hòa, huyện Bến Lức, tỉnh Long An và hiện đối tượng đã được bàn giao cho công an tỉnh Tiền Giang tiếp tục điều tra xử lý.
Trong khi đó tại Lâm Đồng, vào trưa ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát phản ứng nhanh 113 Công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp cùng với Công an thành phố Đà Lạt đã kịp thời thuyết phục, ngăn chặn một thanh niên ngáo đá có ý định tự sát trên địa bàn phường 2 thành phố Đà Lạt.
Trước đó vào khoảng 11 h 30 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã nhận được tin báo về một đối tượng cầm dao đưa vào yết hầu có hành vi la hét bất thường, đe dọa sẽ tự sát tại đường Nguyễn Thị Nghĩa, phường 2, thành phố Đà Lạt.
Tiếp cận hiện trường sau khoảng 10 phút, lực lượng công an đã tước bỏ được vũ khí và đưa đối tượng về công an phường 2 để làm việc.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên Lê Văn Đạt, đang tạm trú tại huyện Đơn Dương. Công an thành phố Đà Lạt đã tiến hành test ma túy đối với Lê Văn Đạt.
Cho kết quả dương tính với ma túy đá và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.